Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ dì ghẻ dạy dỗ con chồng bằng đòn roi tới tử vong.
Tại trung cư Sài Gòn Pier, tp hcm.
Mới đây, thẩm phán và kiểm sát viên làm việc tại Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Vừa lên tiếng chia sẻ những căn cứ để xác định tội danh của Võ Nguyễn Quỳnh Trang và bố của nạn nhân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo kiểm sát viên Trương Hùng Cường, Viện kiểm sát nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Với các căn cứ tình tiết vừa xảy ra như thương tích, độ tuổi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp hcm.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, quê Gia Lai để điều tra.
Về tội danh, kiểm sát viên Trương Hùng Cường cho rằng đây là tội danh ban đầu.
Trong quá trình điều tra phát sinh cơ sở để khởi tố thêm tội danh khác.
Cơ quan điều tra sẽ có văn bản gửi Viện Kiểm sát khởi tố bổ sung.
Trong trường hợp này là hai tội danh.
Cũng có thể không khởi tố thêm tội danh mà thay đổi tội danh.
Nếu quá trình điều tra thấy đủ tội danh khác cần thay đổi.
Trường hợp này, vụ án vẫn chỉ có một tội danh.
Kiểm sát viên Trương Hùng Cường nói.
Về người cha của cháu bé trong vụ án.
Theo ông Cường, quá trình điều tra, nếu phát hiện người cha thờ ơ, tiếp tay hay hỗ trợ.
Thì có vai trò giúp sức.
Cơ quan điều tra cũng sẽ khởi tố bị can tiếp theo.
Theo một thẩm phán hiện công tác tại một tòa án tại tp hcm.
Vụ án đang trong giai đoạn điều tra ban đầu.
Có thể cơ quan điều tra quận Bình Thạnh nhận thấy nghiêm trọng hơn.
Không thuộc thẩm quyền nữa.
Thì sẽ chuyển cho cơ quan điều tra cấp trên.
Trong trường hợp này là cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh.
Về người cha của cháu bé, vị thẩm phán nêu trên nói rằng.
Rất có thể cơ quan điều tra xem xét loạt hành vi trong vai trò đồng phạm.
Hoặc không tố giác tội phạm hoặc che giấu tội phạm.

Dư luận bức xúc cho rằng.
Cần xử lý hành vi giết người.
Vị thẩm phán nêu trên và viện kiểm sát viên Trương Hùng Cường.
Đều cho rằng tất cả phụ thuộc vào điều tra ban đầu.
Tuy nhiên, theo các vị đang công tác trong ngành tố tụng của Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì qua hình ảnh, thông tin ban đầu cho thấy.
Cháu bé tử vong do phù phổi cấp, cơ thể bầm tụ máu, gãy nhiều xương sườn.
Khu vực phần đầu cũng có vết thương, tụ máu, não phù.
Thương tích của cháu bé là ở vị trí sung yếu.
Chưa xác định ai gây ra.
Nếu vụ án này có kết quả điều tra ban đầu.
Đủ cơ sở xử lý hành vi giết người.
Thì có hai trường hợp.
Một là cố ý trực tiếp.
Người phạm tội biết hành vi của mình, biết ảnh hưởng sinh mạng.
Hai là vô ý giết người.
Khi hành vi của mình có thể làm chết người.
Nhưng vẫn thực hiện với thái độ thờ ơ và hậu quả vẫn xảy ra.
Vị thẩm phán tại tp hcm nói.
Vụ án này theo thông tin ban đầu.
Khoảng 19 h 43 phút ngày 22 tháng 12.
Một bệnh viện trên đường Điện Biên Phủ điện báo.
đang cấp tổng thống của tp hcm
Một bé gái trong tình trạng hôn mê.
Ngưng tim, ngưng thở.
cho công an phường 22.
Công an tiến hành lập hồ sơ ghi nhận lời khai ban đầu.
Ghi nhận trên cơ thể cháu Va.
Có nhiều vết bầm tím lớn.
Ở mông, đùi, hông, lưng.
Sưng mủ ở vùng vai trái.
Trên thái dương bên phải có vết thương khoảng 2 cm.
Quá trình điều tra ban đầu.
Tuổi, trú trung cư.
Saigon Pier, cha ruột của cháu Va.
Đang sống chung với vợ sắp cưới.
Là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Tuổi, quê Gia Lai.
Tại căn hộ trung cư Sài Gòn Pier.
Khoảng 14 giờ ngày 22 tháng 12.
Trang hướng dẫn cháu va học bài.
Và Trang lớn tiếng la mắng.
Và dùng một cây gỗ tròn.
Tác động vật lý lên người nạn nhân.
Khi anh Tê về nhà thì sơ cứu cho VA.
Cùng bảo vệ tòa nhà Saigon Pier.
Đưa cháu vào bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên sau đó cháu A tử vong.
Theo một luật sư khác.
Tội danh của Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Có thể sẽ bị thay đổi.
Theo mô tả ban đầu, trên khắp người nạn nhân có.
Vết thương cả cũ lẫn mới.
Kết quả giải phẫu tử thi cho thấy.
Nạn nhân bị gãy ba xương sườn, phù phổi.
Đây là những dấu vết rất quan trọng.
Làm cơ sở để cơ quan cảnh sát điều tra.
Đấu tranh với Quỳnh Trang.
Trong việc làm rõ bản chất của vụ án.
Nếu qua kết luận giám định pháp y.
Xác định nguyên nhân cái chết của nạn nhân.
Không phải là hậu quả trực tiếp.
Từ hành vi vô lương tâm của Trang.
Thì tội danh mà cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Bình Thạnh khởi tố là phù hợp.
Trong quá trình điều tra, khi có căn cứ xác định tội phạm đã khởi tố đối với Trang.
Không đúng với hành vi phạm tội xảy ra.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra.
Có quyền ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự, thay đổi tội danh.
theo quy định tại điều một trăm năm mươi sáu
Bộ luật tố tụng hình sự năm hai nghìn mười năm.
Về hành vi của Trang.
Qua thông tin trên báo chí.
Về kết quả giải phẫu tử thi cho thấy.
Hành vi này có dấu hiệu của tội.
Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
theo điều 134 Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười.
Theo khoản 4.
Nếu cố ý gây thương tích làm chết một người.
Thì khung hình phạt từ 7 năm đến 14 năm.
Trong trường hợp cơ quan cảnh sát điều tra.
Xác định khi thực hiện hành vi.
Bà Trang chỉ nhằm mục đích gây tổn hại đến thân thể nạn nhân.
Việc nạn nhân chết.
Nằm ngoài ý thức chủ quan của bà ta.
Thì hành vi này có dấu hiệu của tội.
Cố ý gây thương tích.
Hậu quả dẫn đến làm chết nạn nhân.
theo khoản 4 điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Trường hợp quá trình điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Chứng minh được mặc dù không có ý thức.
Tước đoạt mạng sống của nạn nhân.
Nhưng bà ta vẫn thực hiện hành vi dạy dỗ.
Bằng dụng cụ lên người nạn nhân.
Vào những vùng nguy hiểm trên cơ thể.
Đầu ngực mà có khả năng làm nạn nhân tử vong.
Nhưng bất chấp hậu quả.
Trường hợp này được xác định là lỗi cố ý gián tiếp.
Hậu quả đến đâu sẽ chịu trách nhiệm đến đó.
Hành vi này có dấu hiệu của tội giết người.
Được quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Như vậy, hành vi của bà Trang.
Bị xử lý theo tội danh nào?
Hoàn toàn phụ thuộc vào kết quả giám định pháp y.
Xác định nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Nhưng với những gì báo chí thông tin.
Hành vi của bà Trang, theo tôi.
Có dấu hiệu của tội danh cố ý gây thương tích.
theo khoản 4 điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Trách nhiệm của người cha và bản án lương tâm.
Bên cạnh những tội danh của Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Có thể đối mặt.
Thì cha đẻ của nạn nhân cũng không thể vô tội.
Nếu không đủ chứng cứ.
Truy cứu về tội đồng phạm.

Bị truy cứu trách nhiệm pháp lý.
Khi biết những hành vi của Trang đối với con.
Mà không ngăn chặn.
Như vậy, ông Tê đã không làm tròn.
Nghĩa vụ của bố mẹ là bảo vệ con cái.
Theo luật hôn nhân và gia đình.
Trong vụ việc này.
Không thể bỏ qua trách nhiệm của ông Nguyễn Kim Trung Tê.
Là người sống chung với nạn nhân.
Là bà Quỳnh Trang.
Ông Tê không thể không biết.
Việc bà Trang đã đối xử tàn nhẫn với cháu VA.
Những vết thương để lại trên cơ thể cháu bé.
Những biểu hiện bất thường về tâm lý.
Của một đứa trẻ.
Cách cư xử của bà Quỳnh Trang với cháu.
Một người bình thường còn có thể nhận ra.
Nói gì đến người làm cha.
Theo thông tin trên báo chí.
Việc bà Quỳnh Trang có hành vi thượng cẳng tay.
Hạ cẳng chân với cháu va.
Đã diễn ra nhiều lần, kéo dài.
Thì ông Tê không thể nói là không biết.
Về mặt đạo đức.
Khi để con mình bị đối xử tàn nhẫn.
Mà không có động thái bảo vệ sự an toàn tính mạng.
Sức khỏe cho con.
Thì lương tâm, trách nhiệm của người làm cha.
Rõ ràng là chưa tròn.
Luật trẻ em, luật hôn nhân và gia đình.
Đều quy định nghĩa vụ của cha mẹ.
Trong việc bảo vệ, chăm sóc, giáo dục con cái mình.
Đến khi trưởng thành.
Trong trường hợp ly hôn, tái hôn.
Thì cha dượng mẹ kế cũng có nghĩa vụ.
Phải bảo vệ, chăm sóc, giáo dục con riêng.
Của chồng, của vợ mình.
Đến khi trưởng thành.
Pháp luật nghiêm cấm bạo hành trẻ em.
Vì vậy, chưa cần đến bản án của pháp luật.
Tòa án lương tâm của ông Tê.
Đối với cái chết của cháu va.
Sẽ đi theo ông suốt cuộc đời này.
Về trách nhiệm pháp lý của ông Tê.
Cũng cần được đặt ra.
Trường hợp ông Tê biết và đồng tình với cách dạy dỗ.
Của bà Quỳnh Trang.
Thì ông có dấu hiệu đồng phạm.
Bà Trang bị buộc tội theo tội danh nào?
Thì ông Tê cũng bị buộc tội theo tội danh đó.
Trường hợp có căn cứ xác định.
Ông Tê phát hiện hành vi của Quỳnh Trang.
Thấy cháu Va đang trong tình trạng nguy hiểm.
Đến tính mạng, có điều kiện mà không cứu giúp.
dẫn đến hậu quả chết người.
Thì có thể bị xử lý về tội.
Không cứu giúp người đang ở trong tình trạng nguy hiểm.
Đến tính mạng.
theo điều 132 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Đối với tội che giấu tội phạm.
theo điều ba trăm tám mươi chín
Hoặc tội không tố giác tội phạm.
theo điều ba trăm chín mươi
Chỉ xảy ra đối với ông Tê.
Khi bà Quỳnh Trang bị buộc tội giết người.
theo điều 123 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Vì vậy, ông Tê chỉ có thể bị xử lý hình sự.
Nếu có hành vi thông đồng giúp sức.
Tạo điều kiện cho bà Quỳnh Trang.
Thực hiện phạm tội đối với cháu Va.
Phía công ty Era Việt Nam.
Nơi làm việc của ông Tê.
Đã đưa ra thông cáo báo chí cho biết.
Công ty đã chấm dứt hợp đồng với ông Nguyễn Kim Trung Tê.
Và không có liên quan đến Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Quý vị và các bạn thân mến.
Mặc dù ông Tê rất ít có khả năng.
Bị xử lý hình sự.
Và chịu những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Nhưng bản án lương tâm.
Áp lực từ dư luận.
Sẽ đeo đẳng lấy người cha tội lỗi đó.
Đến suốt cuộc đời.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Chương trình của chúng tôi.
Nếu yêu thích chương trình.
Quý vị hãy like, subscribe và bật chuông thông báo.
Để không bỏ lỡ những thông tin thú vị.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.